Trong bối cảnh các cuộc đàm phán giữa Ukraine và Nga nhằm chấm dứt xung đột đã kéo dài hơn một tháng qua vẫn chưa đạt được tiến triển đáng kể.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 6 tháng 4 khẳng định quyết tâm tìm ra những cơ hội cho tiến trình hòa đàm giữa Kiev và Moscow.
Tổng thống Zelensky nhấn mạnh Kiev và Moscow sẽ không thể thống nhất tất cả các quan điểm ngay một lúc, nhưng cần tháo gỡ những điểm bất đồng.
Trước đó cùng ngày, thư ký báo chí của Tổng thống Nga, ông Dmitry Peskov cho biết Nga đã có cử chỉ thiện chí khi rút quân khỏi các vị trí ở miền Bắc Ukraine.
Nhằm tạo bầu không khí tích cực cho cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine.
Ông Peskov cho biết tiến trình đàm phán giữa Nga và Ukraine vẫn đang diễn ra, nhưng nảy sinh những khó khăn không mong muốn.
Tuy nhiên, Moscow không bác khả năng tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky.
Song khẳng định cuộc gặp chỉ có thể diễn ra một khi hai bên thống nhất một văn kiện.
Chặn hành vi cướp ngân hàng, khiến các chi nhánh ngân hàng này rất yên tâm. BIDV đã được sự hỗ trợ của công an huyện Đại Từ đã phối hợp cùng BIDV lắp cái hệ thống báo động trong trường hợp mà BIDV gặp rủi ro có cướp thì hệ thống sẽ tự báo động đến phòng trực ban của công an huyện Đại Từ.
Sau khi được kết nối như vậy thì BIDV cảm thấy rằng là rất là yên tâm, bởi vì là trong quá trình mặc dù chưa xảy ra.
Tuy nhiên thì trong quá trình mà hệ thống đang hoạt động ấy thì công an huyện Đại Từ cũng là phối hợp với BIDV là thường xuyên rà soát hệ thống.
Và thường xuyên trao đổi các thông tin cập nhật.
Bên cạnh đó, để chủ động phòng ngừa, Công an huyện Đại Từ cũng thường xuyên đến các ngân hàng, các cửa hàng vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Cập nhật các thông tin mới về tội phạm cướp ngân hàng, hướng dẫn lắp đặt và kiểm tra hệ thống camera giám sát công khai và bí mật.
Đồng thời, tập huấn cho nhân viên ngân hàng các kỹ năng cần thiết để sớm phát hiện và đối phó với các vụ cướp ngân hàng có thể xảy ra.
Thực tế, bất kỳ ngân hàng nào cũng có thể trở thành địa điểm mà tội phạm nhắm tới.
Mới đây, ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Do gia đình đang nợ số tiền khoảng 2 tỷ đồng, đối tượng Trần Tuấn Anh đã đến phòng giao dịch Đán, Thái Nguyên để cướp ngân hàng.
Tuy nhiên, lực lượng bảo vệ của chi nhánh đã khống chế được đối tượng và báo cho lực lượng công an đến kịp thời bắt giữ đối tượng.
Qua đó cho thấy sự chủ động phối hợp giữa ngân hàng, các cửa hàng vàng bạc đá quý với lực lượng công an là vô cùng quan trọng.
Chúng tôi đã phối hợp với các cái ngân hàng lắp các cái camera về an ninh trật tự tại các cái khu vực trọng yếu như là các cái cửa ra vào để giám sát các cái đối tượng khi có những cái khả nghi trong công tác phòng chống tội phạm, lắp các cái chuông báo động giữa các cái cửa hàng rồi ngân hàng đối với cái số.

Ngân hàng cũng rất tin tưởng vào công tác phòng chống tội phạm của công an.
Với việc phòng ngừa tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua không gian mạng.
Công an huyện Đại Từ cũng yêu cầu các ngân hàng in dán các tờ rơi cảnh báo tại quầy giao dịch, nơi dễ nhận biết trong các phòng giao dịch.
Khi nhân viên giao dịch phát hiện người dân có hành vi đáng ngờ, sẽ thông báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn tội phạm.